Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 13, các địa phương miền Trung từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Đang triển khai nghiêm túc công điện của Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Trung ương.
Về công tác chủ động ứng phó, kêu gọi tàu thuyền tránh chú bão.
Tính đến 5 giờ ngày 11 tháng 11, các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã thông báo.
Hướng dẫn cho tổng số hơn 36.800 tàu với hơn 176.500 lao động biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của bão số 13 để chủ động phòng tránh.
Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Đã có công điện yêu cầu các ngành địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão số 13.
Khẩn trương triển khai công tác ứng phó.
Bên cạnh đó, các địa phương trong khu vực cũng đã và đang tập trung khắc phục hậu quả của cơn bão số 12.
Theo báo cáo, hiện tại tình hình ngập lụt vẫn còn tại một số địa phương.
Trong đó tại Thừa Thiên Huế.
Còn khoảng 4.370 nhà vẫn đang bị ngập từ 1 đến 3 mét.
Tại Quảng Ngãi, nước cơ bản đã rút khỏi nhà dân, hiện chỉ còn ngập cục bộ tại một số khu vực trũng thấp ngoài đồng.